Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức COVID-19 trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Nga Vũ rất vui được đồng hành cùng với quý vị trong bản tin Covid tối ngày hôm nay.
Trước khi đến với thông tin chi tiết, xin mời quý vị cùng theo dõi cập nhật.
Tình hình dịch COVID-19 mới nhất.
Tình hình dịch COVID-19, thông tin các ca nhiễm mới tính từ 16 giờ ngày 10 tháng 11.
Đến 16 h ngày 11 tháng 11 trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 8.162 ca nhiễm mới, trong đó 17 ca nhập cảnh và 8.145 ca ghi nhận trong nước.
Tăng 227 ca so với ngày trước đó, tại 56 tỉnh, thành phố có 3.951 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh 1.185, Đồng Nai 930, Tây Ninh 656, Bình Dương 615, An Giang 500.
Tiền Giang 417, Kiên Giang 399, Đồng Tháp 352, Bạc Liêu 200.
Bình Thuận 237, Bà Rịa Vũng Tàu 185, Cà Mau 181, Đắk Lắk 162, Vĩnh Long 159, Hà Nội 150.
Long An 130, Khánh Hòa 128, Trà Vinh 121, Bình Phước 108, Hà Giang 97, Bắc Ninh 68, Hậu Giang 68.
Bến Tre 64, Bình Định 63, Phú Thọ 61, Đắk Nông 60, Nam Định 59, Cần Thơ 55, Lâm Đồng 54, Thanh Hóa 49.
Gia Lai 43, Quảng Ngãi 41.
Hải Dương 26, Thừa Thiên Huế 41, Ninh Thuận 35, Nghệ An 32, Quảng Nam 27, Bắc Giang 26, Quảng Ninh 24, Lạng Sơn 20, Quảng Trị 18, Phú Yên 16, Điện Biên 15.
Quảng Bình 15, Hưng Yên 14, Đà Nẵng 13, Hà Tĩnh 9, Thái Nguyên 5, Vĩnh Phúc 5, Kon Tum 4, Ninh Bình 4, Sơn La 4, Hà Nam 2, Tuyên Quang 1, Hòa Bình 1, Yên Bái 1.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh 229, Cần Thơ 84, Bình Thuận 50.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Tây Ninh 221, An Giang 145, Đồng Nai 82.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 7.821 ca trong một ngày.
Tình hình dịch Covid-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.897 ca nhiễm, đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ.

Bình quân cứ 1 triệu người có 10.159 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 995.903 ca, trong đó có 843.131 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 4 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua.
Ninh Bình, Yên Bái, Bắc Cạn, Cao Bằng.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 443.815, Bình Dương 241.589, Đồng Nai.
Tình hình điều trị, số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày.
Trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.800.
tổng số ca được điều trị khỏi là tám trăm bốn mươi năm chín trăm bốn mươi tám
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.567 ca.
Trong đó, thở oxy qua mặt nạ là 2.539, thở oxy dòng cao HFNC 600.
Thở máy không xâm lấn 97, thở máy xâm lấn 301, ECMO 13.
Số bệnh nhân tử vong từ 17 h 30 phút ngày 10 tháng 11 đến 17 h 30 phút ngày 11 tháng 11.
Ghi nhận 84 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 38, Bình Dương 6, Đồng Nai 6, Long An 6.
An Giang 5, Tiền Giang 3, Tây Ninh 3, Kiên Giang 3, Bạc Liêu 3, Bình Thuận 2, Cần Thơ 2.
Nghệ An 1, Bình Định 1, Đắk Lắk 1, Đồng Tháp 1, Vĩnh Long 1, Sóc Trăng 1, Bến Tre 1.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 72 ca.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 22.849 ca.
Chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trước băn khoăn lo lắng về số ca mắc COVID-19 tại thành phố có diễn biến tăng trở lại.
Phó Chủ tịch UBND tp Hcm Dương Anh Đức đã đề nghị người dân tiếp tục tuân thủ 5K.
Không chủ quan lơ là với tâm lý đã được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Ý kiến trên được đưa ra tại buổi tiếp xúc cử tri của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức.
Với quận 3 hôm nay.
Trước lo lắng về số ca mắc covid 19 tại thành phố có diễn biến tăng trở lại.
Nhu cầu vắc xin rất lớn, trong khi đó việc sản xuất vắc xin trong nước vẫn còn rất chậm và rất ít thông tin.
Cử tri mong muốn thành phố cũng như cả nước cần chủ động hơn về nguồn cung ứng vaccine.
Chứ không thể trông chờ từ việc mua và nhận viện trợ từ nước ngoài.
Bên cạnh đó cũng có ý kiến cho rằng thành phố cũng cần mạnh dạn cho học sinh đi học trở lại.
Ở những nơi có độ phủ vaccine rộng.
Ngoài ra, cử tri cho rằng.
Việc học trực tuyến hiện nay gây ra rất nhiều bất cập, cần có giải pháp để khắc phục tình trạng này.
Cử tri quận 3 cũng đề nghị thành phố quan tâm về vấn đề nhà ở của người lao động.
Đặc biệt tại những khu vực ẩm thấp, chật hẹp để đảm bảo phòng dịch.
Trả lời các ý kiến của cử tri quận 3, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Dương Anh Đức cho biết.
Hiện nay tình hình dịch vẫn còn diễn biến phức tạp, khó lường.
Trong khi đó, một bộ phận người dân vẫn còn có tâm lý lơ là, chủ quan vì đã được tiêm vaccine.
Theo ông Đức, thời gian gần đây, đặc biệt là trong 3 ngày qua, tình hình ca tử vong có những dấu hiệu đáng lo ngại.
Và đề nghị người dân cần tuân thủ 5K, có ý thức giữ gìn sức khỏe cho chính bản thân và cộng đồng.
Bắt đầu xuất hiện số trường hợp người dân đã tiêm mũi 2 nhưng vẫn tử vong.
Trong số này là người trên 65 tuổi và có bệnh nền.
Có số trường hợp ở nhà tự chăm sóc đến khi quá nặng mới chuyển viện.
Nhưng cũng có trường hợp nhập viện sớm nhưng cũng ra đi.
Ông Đức thông tin.
Tại Hà Nội, sau khoảng thời gian trở về trạng thái bình thường mới.
Trong hơn một tuần trở lại đây, số ca dương tính với SARS-CoV-2 tại Hà Nội tăng nhanh.
Ngày cao điểm là 222 ca mắc mới, còn lại trên dưới 100 ca một ngày.
Theo tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội.
Đây là con số bình thường, bởi chủng Delta lây nhiễm tăng theo cấp số nhân.
Vì vậy việc ca mắc như hiện tại không quá lo ngại.
Hà Nội khó có nguy cơ bùng dịch như thành phố Hồ Chí Minh.
Theo tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, sau khi tiêm vắc xin chúng ta đã hạn chế được khả năng trở nặng của F0.
Và đặc biệt, các ca mắc mới đa số bị nhẹ hoặc không triệu chứng.
Theo tiến sĩ Hùng, người dân vẫn phải tuân thủ khuyến cáo 5K để giảm nguy cơ bùng phát.
Cần hạn chế tập trung đông người, nâng cao trách nhiệm chủ cơ sở như nhà hàng, khách sạn, chủ nhà máy.
Người dân vào đâu cũng phải chịu sự kiểm soát của người đứng đầu.
Ví dụ vào bệnh viện phải tuân thủ quy định bệnh viện, vào quán xá, công ty cũng vậy.
Các cơ sở thực hiện đúng quy định phòng chống dịch sẽ hạn chế lây nhiễm.
Vì vậy, cơ quan liên ngành cần tăng cường giám sát, kiểm tra.
Tiến sĩ này nói thêm.
Thời gian tới, ông Hùng đánh giá ca mắc mới tại Hà Nội có thể tiếp tục tăng nhưng không quá lo ngại.
Khi Hà Nội giải quyết được bài toán cách ly, điều trị F0, F1 tại nhà.
Và nâng cao sự kiểm tra giám sát của chính quyền.
Điều này sẽ giúp kiểm soát dịch, không để bùng phát như tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương.
Trong khi đó, Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga cho rằng ca mắc mới tại Hà Nội vẫn đáng quan ngại.
Do nhiều người chưa tiêm đủ vaccine và người dân vẫn chủ quan trong phòng chống dịch.
Mặc dù vậy, ông Nga đánh giá Hà Nội khó có nguy cơ bùng dịch như Thành phố Hồ Chí Minh.
Do chúng ta đã phủ vaccine tương đối cao.
Đặc biệt, chúng ta phải có thống kê bao nhiêu F0 nặng, bao nhiêu người có triệu chứng mới có thể nhận định.
Đánh giá một cách chính xác về tình hình dịch thành phố.
Số F0 không quan trọng bằng số ca nặng và tử vong.
Đồng thời, Phó giáo sư Nga nhấn mạnh, Hà Nội cần tăng cường y tế cơ sở.
Lập trạm y tế lưu động để hỗ trợ F0 điều trị tại nhà.
Việc tiêm vaccine mũi 3 là mũi tăng cường cũng nên xúc tiến ưu tiên cho lực lượng y tế ở tuyến đầu.
Người cao tuổi, người bệnh nền đã tiêm vắc xin mũi 2 trên 6 đến 8 tháng.
Ông nói thêm.
Với tình hình dịch bệnh như hiện tại, tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Cách ly điều trị F1, F0 tại nhà là phương án Hà Nội nên triển khai khi số ca COVID-19 mắc mới tiếp tục tăng.
Một mình ở biệt thự vẫn phải đi cách ly tập trung là bất cập.
Theo tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, thứ nhất, đây là chủ trương theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Và chủ trương của Bộ Y tế về thích ứng an toàn, linh hoạt trong tình hình mới.
Thứ hai, điều này phù hợp với nguyện vọng của người dân có điều kiện đảm bảo việc cách ly, điều trị tại nhà.
Người dân sợ đến khu cách ly tập trung vì thực tế cho thấy hơn 50% ca lây nhiễm cô vít 19.
Nằm ở khu vực tập trung.
Tại khu cách ly 4 5 người một phòng, họ dùng chung nhà tắm, vệ sinh nên khó đảm bảo về phòng tránh lây nhiễm.
Người dân dù tiếp xúc với F0 nhưng sức khỏe ổn định, không triệu chứng vẫn nên tạo điều kiện để họ có thể làm việc, sinh hoạt tại nhà.
Lý do thứ ba, việc một chung cư tập thể có người cách ly là việc tốt để cảnh báo người dân.
Vì lúc này khu vực đó phải huy động cả ban quản lý chung cư, bảo vệ.
Phải kiểm soát buộc người dân cảnh giác, đề cao phòng tránh lây nhiễm, không còn tâm lý chủ quan.
Nếu cứ đi cách ly tập trung, người dân lại chủ quan rằng các ca F1, F0 đã đưa đi hết rồi, không còn phải lo lắng.
Thực tế quanh chúng ta vẫn đầy F0.
Lý do tiếp theo, ông Hùng cho rằng cách ly tập trung cũng ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch nói chung.
Theo đó, người dân sợ phải đi cách ly tập trung, vì vậy có thể gian dối, không trung thực trong vấn đề khai báo y tế.
Cuối cùng, tiến sĩ Hùng nhận định Hà Nội đã có tỷ lệ phủ vaccine khá cao.
Việc này có thể linh động để F0, F1 cách ly điều trị tại nhà.
Về ý kiến Hà Nội đất chật người đông không đảm bảo đủ an toàn khi cách ly tại nhà.
Tiến sĩ Hùng cho rằng cách ly tức là người dân cần một phòng riêng.
Việc Hà Nội chật đông người không ảnh hưởng đến vấn đề này.
Thực hiện cách ly tại nhà hay tại khu tập trung bản chất vẫn là tách con người khỏi xã hội.
Có nghĩa là không ra khỏi nhà, người trong nhà không được tiếp xúc với nhau.
Vì vậy cách ly, điều trị F0, F1 tại nhà là việc Hà Nội nên làm.
Không phụ thuộc vào việc thành phố có đảm bảo chỗ cách ly tập trung.
Hay đất chật người đông.
Cách ly tập trung vẫn duy trì nhưng chỉ dành cho người không đảm bảo điều kiện cách ly tại nhà.
Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội khẳng định.
Đồng quan điểm trên, Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng.
Việc đưa người đi cách ly tập trung nên dựa trên sự tình nguyện.
Ví dụ họ không đủ điều kiện cách ly tại nhà như không có phòng riêng, nhà vệ sinh riêng.
Gia đình có người chưa tiêm vaccine, người có bệnh nền.
Cũng theo Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga, bài học tại thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương vẫn còn hữu hiệu.
Các tỉnh này bùng dịch lây lan nhiều là do cách ly tập trung.
Tại Hà Nội cũng vậy, có trường hợp F1 của Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức từ 30 tháng 9.
Được chuyển đi cách ly tại bệnh viện Thanh Nhàn.
Ngày 20 tháng 10 có kết quả mắc COVID-19 do là lây tại khu vực cách ly tập trung.
Không chỉ chung phòng, việc đi cùng xe, di chuyển cùng thời gian khi đưa người đi cách ly.
Cũng sẽ tăng nguy cơ lây nhiễm chéo là phân tích của Phó giáo sư Nguyễn Huy Nga.
Chuyển qua một thông tin khác, hôm nay Sở Y tế tỉnh Đồng Nai đã ban hành hướng dẫn.
Tạm thời quy trình xử lý người nhiễm COVID-19 tại cộng đồng.
Theo đó, đối với người dân tự test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2 tại nhà dương tính.
Và báo cơ quan y tế, chính quyền địa phương, ủy ban nhân dân cấp xã.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín cấp xã chỉ đạo trạm y tế hoặc trạm y tế lưu động.
Tiếp nhận thông tin khai báo của người dân, phối hợp với tổ covid 19 cộng đồng.
Tổ chăm sóc người nhiễm cô vít 19 tại cộng đồng tiếp cận khám sức khỏe.
Nếu đủ điều kiện cách ly tại nhà thì lập danh sách đề xuất Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã.
Ban hành quyết định cách ly tại nhà, điều tra truy vết lập danh sách F1 F2.
Và xét nghiệm kháng nguyên cho tất cả F1, đánh giá nguy cơ lây nhiễm, tổ chức cách ly.
Đối với các cơ sở sản xuất, kinh doanh, các cơ quan, công sở, cơ sở giáo dục thực hiện.
Tầm soát định kỳ phát hiện dương tính qua xét nghiệm RT-PCR hoặc test nhanh kháng nguyên.
Bố trí cách ly tạm thời người dương tính với SARS CoV 2, bố trí điều trị, triển khai thực hiện.
Quản lý f tại nhà theo quy định.
Đối với người được các cơ sở khám chữa bệnh thực hiện xét nghiệm test nhanh kháng nguyên.
Hoặc RT PCR có kết quả dương tính, tùy trường hợp để tổ chức bố trí nơi cách ly.
Điều trị nội trú với người bệnh lý.
Còn đối với các F0 phát hiện do cơ quan phòng chống dịch xét nghiệm ngẫu nhiên.
Định kỳ tại các khu nguy cơ cao hoặc các nhóm nguy cơ hoặc trong quá trình kiểm dịch.
Tại các ổ dịch hộ gia đình, cộng đồng, doanh nghiệp, cơ quan, trường học.
Thì cơ quan phòng chống dịch thông báo cho Ủy ban nhân dân cấp xã.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch cấp xã chủ động triển khai quản lý F0 tại nhà.
Sở Y tế Đồng Nai chỉ đạo các đơn vị trực thuộc triển khai hướng dẫn xử lý.
Người nhiễm covid mười chín tại cộng đồng, hỗ trợ chuyên môn cho ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Và đề nghị các sở ngành, Ủy ban nhân dân các thành phố, huyện, thị xã.
Giám sát quản lý ổ dịch cộng đồng, điều chỉnh phạm vi ổ dịch khi cần thiết.
Thưa quý vị, kể từ ngày 1 tháng 11 đến nay, Thái Nguyên đã xuất hiện nhiều ổ dịch mới phức tạp.
Trong đó có trường hợp F0 không rõ nguồn lây. Với tình hình hiện tại.
Tỉnh Thái Nguyên thực hiện tăng cường siết chặt kiểm soát người đến hoặc về địa phương.
Dựa trên số lượng mũi vaccine phòng COVID-19 đã tiêm.
Để kiểm soát dịch hiệu quả, tỉnh Thái Nguyên sẽ tổ chức cách ly, lấy mẫu xét nghiệm.
Theo dõi sức khỏe đối với tất cả các trường hợp có nguy cơ cao, có dấu hiệu nghi mắc covid 19.
Người về từ các địa phương có diễn biến dịch phức tạp như thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội và nhiều tỉnh thành.
Trừ trường hợp đi thực thi công vụ, tùy theo số lượng mũi vaccine đã tiêm.
Cụ thể, người đã tiêm đủ vaccine phòng COVID-19 hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng.
Tính đến thời điểm về địa phương sẽ phải tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày.
Không đến nơi đông người trong vòng 7 ngày tiếp theo và thực hiện các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Người mới tiêm một mũi vaccine thì thực hiện cách ly tại nhà 7 ngày.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Không đến nơi đông người trong 7 ngày tiếp theo và xét nghiệm vào ngày thứ nhất và ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Những người chưa được tiêm vắc xin sẽ thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 14 ngày tiếp theo.
Bên cạnh đó, Thái Nguyên yêu cầu các cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Trung tâm thương mại, siêu thị, cơ quan, công sở tuân thủ và thực hiện nghiêm các quy định về phòng dịch.
Có phương án bố trí cho người lao động ở lại tỉnh.
Hạn chế tối đa việc để người lao động ra vào tỉnh và về thăm nhà trong thời điểm này.
Các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ, công sở nêu trên tổ chức xét nghiệm hoặc test nhanh.
Cho các trường hợp người lao động mới được tuyển dụng vào làm việc.
các cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ công sở tuân thủ và thực hiện nghiêm các quy định về phòng dịch
Nhanh kháng nguyên cho lái xe và toàn bộ hành khách trên các phương tiện vận tải hành khách từ các tỉnh, thành phố có nguy cơ cao khi vào địa phương.
Đảm bảo thực hiện hiệu quả thông qua các giải pháp thích ứng an toàn, linh hoạt.
Phù hợp với điều kiện thực tế của từng địa phương, đơn vị.
Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Sóc Trăng.
Sau khi thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng test nhanh kháng nguyên.
Đối với tất cả cán bộ, công chức, viên chức và người lao động đang làm việc tại sở.
Đã phát hiện một trường hợp dương tính SARS-CoV-2 và 11 trường hợp F1 có liên quan.
Được biết 11 F1 đều âm tính, thực hiện cách ly tại chỗ ở cơ quan không về nhà.
Trường hợp dương tính đã lập tức được đưa đi cách ly tập trung.
Trường hợp này là ông NDT, thường trú tại khu tập thể trường Trung học phổ thông Huỳnh Cương, thành phố Sóc Trăng.
Tính đến nay, Sóc Trăng đã có 8.166 trường hợp mắc COVID-19, số ca khỏi bệnh là 5.205 ca, hiện còn 2.903 ca đang được cách ly điều trị.
Cơ sở y tế.
Liên quan đến một số công ty doanh nghiệp ở miền Tây làm lây lan dịch COVID-19.
Cơ quan chức năng các tỉnh thành miền Tây đã ra quyết định xử phạt, khởi tố vụ án hình sự đối với các công ty doanh nghiệp này.
Thời gian qua, hai địa bàn thị xã Giá Rai và thành phố Bạc Liêu là điểm nóng dịch tại Bạc Liêu.
Trong đó có ổ dịch chuỗi lây nhiễm tại công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thủy sản Tấn Khởi.
Công ty Tấn Khởi ở phường 1 thị xã Giá Rai và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy sản Châu Bá Thảo.
Công ty Châu Bá Thảo ở phường Láng Tròn, thị xã Giá Rai.
Đến nay, ổ dịch xuất hiện tại công ty này ghi nhận gần 700 trường hợp mắc COVID-19.
Ủy ban nhân dân thị xã Giá Rai đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai công ty Tấn Khởi và Châu Bá Thảo.
Về hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Cụ thể, không lấy mẫu xét nghiệm định kỳ hàng tuần cho công nhân, người lao động trong công ty nên không phát hiện kịp thời ca bệnh dương tính.
Ủy ban nhân dân thị xã Giá Rai xử phạt công ty Tấn Khởi và công ty Châu Bá Thảo mỗi doanh nghiệp 20 triệu đồng.
Cả hai công ty đều phải chịu tình tiết tăng nặng do hành vi vi phạm dẫn đến lây lan dịch bệnh cho nhiều người trên diện rộng.
Tại Cà Mau, cơ quan công an đã khởi tố bắt ông Nguyễn Chí Tâm, 39 tuổi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dịch vụ thủy sản Thành Tâm, công ty thủy sản Thành Tâm ở thành phố Cà Mau.
Về hành vi vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Theo điều tra ban đầu, trong thời gian thực hiện phòng chống dịch COVID-19.
Ông Tâm đã hoạt động sản xuất kinh doanh khi chưa được phép của cơ quan có thẩm quyền.
Việc này vi phạm quy định về hoạt động kinh doanh trong phòng chống dịch COVID-19.
Gây hậu quả làm lây nhiễm bệnh cho người khác và phát sinh lớn chi phí phòng chống dịch bệnh.
Quá trình điều tra, công an đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Liên quan ổ dịch tại công ty thủy sản Thành Tâm, liên quan đến ổ dịch này có khoảng 30 F0.
Tại Tiền Giang, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hải sản Mê Công ở ấp Tân Thuận A.
Xã Bình Đức cũng đã bị khởi tố vụ án hình sự vì vi phạm quy định về an toàn ở nơi đông người.
Xuất phát từ một công nhân làm việc tại công ty hải sản Mekong có biểu hiện ho sốt nên vào bệnh viện Quân y 120 khám.
Qua test nhanh, người này dương tính SARS-CoV-2.
Sau đó, công an huyện Châu Thành đã thực hiện xét nghiệm, điều tra và phát hiện 85 ca F0 có liên quan.
Công ty hải sản Mekong do ông Lê Văn Đèo sinh năm 1972, ngụ thành phố Mỹ Tho, Tiền Giang làm giám đốc.
Đã bị xử phạt với số tiền là 60 triệu đồng, hình thức phạt bổ sung đình chỉ hoạt động 9 tháng.
Dù đang trong thời gian bị đình chỉ hoạt động nhưng công ty hải sản Mekong vẫn lén lút hoạt động làm phát sinh dịch bệnh.
Ngoài ra, tại các tỉnh thành miền Tây như Đồng Tháp, Cần Thơ, Vĩnh Long, Trà Vinh.
Có rất nhiều ổ dịch xuất hiện tại.
Các công ty, doanh nghiệp.
Thưa quý vị, thời gian qua đã xảy ra không ít các vụ việc làm lây lan dịch bệnh tại các công ty doanh nghiệp.
Hậu quả là khiến cho các địa phương tỉnh thành ghi nhận các chuỗi lây nhiễm đều phải tăng cấp độ dịch.
Phong tỏa diện rộng, ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất, đời sống của nhân dân.
Những hành vi vi phạm phòng chống dịch như vậy cần phải được xử lý nghiêm để không tái diễn.
báo sức khỏe và đời sống sẽ thường xuyên cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Covid-19 gửi tới quý vị khán giả. Kính mời quý vị cùng theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.